Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, mặc dù đã có nhiều cảnh báo về sự nguy hiểm của bình ga mini cũ gây ra cho người sử dụng.
Thậm chí nhiều cơ sở sang chiết ga trái phép đã bị phát hiện và xử phạt nghiêm khắc.
Nhưng vì tiện lợi và rẻ tiền, nhiều người dân vẫn bày bán và sử dụng bình ga đã qua sử dụng để đun nấu.
Đây chính là một trong nhiều nguyên nhân dẫn đến các vụ cháy nổ, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Phản ánh về thực tế này trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đây là cơ sở sang chiết ga trái phép của Vũ Hồng Quân, trú tại số 2 thị trấn Chùa Hang, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị các cơ quan chức năng huyện Đồng Hỷ phát hiện bắt quả tang.
Hàng trăm bình ga mini này được Quân sang chiết từ bình ga to loại 12 kg.
Điều đáng nói, các vỏ bình ga mini đều đã sử dụng lại nhiều lần.
Quá trình sang chiết ga đều bằng thủ công.
Mỗi ngày, Quân sang chiết được hơn 100 bình ga mini, sau đó đem bán cho quầy tạp hóa gần các trường cao đẳng, đại học và nhà hàng dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Mỗi bình ga mini bán lãi từ 5.000 đồng đến 6.000 đồng.
Em đây từ cái bình này úp xuống thì nó bơm qua ống này nó vào đây.
Mỗi bình đo này sáng chế ra được bao nhiêu?
Khoảng độ 60-70 bình thôi ạ.
Sang chiết ga này lâu chưa? Rồi.
Nó sang chiếc này cách đây gần 2 năm.
Hiện nay, ngoài một số cơ sở kinh doanh lén lút tự sang chiết ga trái phép để kiếm lời.
Thì tại một số cửa hàng kinh doanh tạp hóa bày bán công khai bình ga mini đã qua sử dụng.
Những bình ga này không địa chỉ, không thông số kỹ thuật, không rõ nguồn gốc.
Điều đáng nói là các bình ga mini này sử dụng nhiều lần nên không đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, tại một số quán ăn, khu trọ công nhân sinh viên vẫn sử dụng bếp ga mini.
Và bình ga mini đã qua sử dụng để đun nấu hàng ngày do tiện lợi và giá rẻ.
Bình ga mini hay còn gọi là bình ga du lịch thì theo quy định thì chỉ được sử dụng một lần.
Một số người đã vì lợi nhuận đã tiến hành san chiết lại các bình ga đã qua sử dụng.
Từ các bình ga loại 12, 13 kg sang các bình ga mini.
Do vậy mà việc san chiết ga trái phép và sử dụng các bình ga mini đã qua sử dụng thì rất là nguy hiểm.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã từng xảy ra các vụ nổ do sang chiết ga trái phép.
Từ bình ga to sang bình ga mini và do sử dụng bình ga mini đã cũ để đun nấu.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh ga để chấn chỉnh việc mua bán, trao đổi bình ga mini cũ.
Trên thị trường.
Về phía người tiêu dùng cũng cần kiên quyết không sử dụng những bình ga mini cũ.
Tránh những tai họa đáng tiếc có thể xảy ra.